Sau thời gian dài gián đoạn, chương trình sữa học đường tại thành phố Hồ Chí Minh đã trở lại với học sinh.
Để các em được học tập và vui chơi khi trở lại trường.
Công tác triển khai uống sữa học đường tại các trường cũng đã được thực hiện rất bài bản.
Góp phần giúp học sinh bổ sung dinh dưỡng, nâng cao đề kháng trong giai đoạn này.
Trở lại trường sau một khoảng thời gian nghỉ dài do dịch bệnh.
Niềm vui của các em học sinh trường tiểu học Trang Tấn Khương, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Không chỉ là được gặp lại bạn bè, thầy cô, mà còn là sự háo hức được tiếp nhận nguồn sữa an toàn.
Từ chương trình sữa học đường.
Để có thể tiếp tục triển khai đề án, trước đó nhà trường đã lấy ý kiến phụ huynh.
Và nhận được sự đồng thuận cao.
Để đạt được cái công tác này á, mình tổng vệ sinh lại cái kho sữa.
Rồi trường cũng đã phối hợp chặt chẽ với bên công ty Vinamilk.
Tại trường, tỷ lệ học sinh lớp 1 tham gia là 60% ở học kỳ 1.
Sang học kỳ 2.
Số lượng các em duy trì uống sữa đạt 183 trên 314 học sinh.
Nhà Bè là một huyện ngoại thành nên đa số phụ huynh là người dân từ nơi khác đến.
Chủ yếu là dân lao động và là người có thu nhập trung bình.
Điều kiện về kinh tế tài chính còn hạn hẹp.
Bởi vậy nhận được sự giúp đỡ từ phía doanh nghiệp và nhà nước.
Thì các con được tiếp cận với cái sữa này là tôi thấy chương trình rất là tốt và hữu ích.
Hai nó cũng hỗ trợ được cho công nhân viên cũng như người dân địa phương ở đây.
Để cho các con.
Mỗi ngày được uống sữa, cái con phát triển tốt hơn về chiều cao, về trí tuệ.
Để cung cấp sữa cho các trường an toàn và hiệu quả sau dịch.
Việc kiểm dịch chất lượng và bảo quản sữa luôn được giám sát theo quy trình.
Nhằm bảo đảm tính an toàn và ý nghĩa nhân văn của chương trình.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp Vinamilk tổ chức các buổi tập huấn.
Cho giáo viên, cán bộ y tế trong trường từ những ngày đầu tiên triển khai.
Chúng tôi cần tất cả lực lượng các thầy cô giáo phải xác định được chương trình sữa học đường.
Cái chương trình nhân văn và đây được các thầy cô phải xác định đây là một nhiệm vụ chính trị.
Của các thầy cô trong quá trình trồng người cũng như là nuôi dạy trẻ em.
Đây là một cái chương trình rất là ý nghĩa, cho nên là chúng ta phải tập trung toàn lực.
Và các trường cũng hưởng ứng mạnh mẽ.
Đến giờ phút này là đối với trường công lập ở huyện Nhà Bè.
Ở bên mầm non thì có 13 trường, ở bên tiểu học là có 14 trường thì đều tham gia là 100%.
Đề án sữa học đường do Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Chính thức triển khai từ ngày 1 tháng mười một.
Năm 2019 với đơn vị cung cấp sữa là Vinamilk, mặc dù bị gián đoạn do dịch Covid-19.
Nhưng với khoảng 5 tháng thực hiện, chương trình đã mang sữa đến với khoảng 130.000 học sinh.
Khối mầm non và lớp 1 tại 10 quận huyện thí điểm.